Do đặc thù khó khăn riêng cùng với xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới, các huyện miền núi vùng cao phía Tây tỉnh Nghệ An đã tập trung các nguồn lực phát triển thôn bản nông thôn mới, tạo nên những miền quê ấm no văn minh. Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Bản người Thái Quang Phúc, xã Tam Đình, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, nằm bên dòng Hồi Cớ thơ mộng. Nơi đây đang thực hiện tiêu chí cuối cùng cán đích bản chuẩn nông thôn mới.
Để đạt được tiêu chí môi trường, tri bộ và lãnh đạo bản đã đến từng hộ, tuyên truyền vận động, di chuyển cho bằng được các chuồng chăn nuôi gia súc, gia cầm ra xa khu vực nhà ở, xây dựng nhà xí hợp vệ sinh.
Rồi thành thông lệ, sáng chủ nhật hàng tuần, mọi người dân tham gia tổng vệ sinh toàn bản, thu gom rác về khu vực tập trung để xử lý.
Thành công nhất trong xây dựng nông thôn mới của Quang Phúc là chỉ tiêu phát triển kinh tế tăng thu nhập.
Cùng với đó, Tam Đình cũng gấp rút hoàn thành sân thể thao của xã, nâng cấp trường mầm non, xây dựng các hố rác tập trung ở các bản để phấn đấu về đích xã nông thôn mới vào cuối năm 2018.
Được sự quan tâm của Đảng, Chính phủ và được sự nhất trí của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân và sự chỉ đạo của ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới của huyện với xã sẽ chỉ đạo cho xã Tam Đình về đích nông thôn mới.
Trong đó là có bản Pà Phúc.
Từ chỗ tưởng chừng không thể làm được nông thôn mới bởi là huyện nghèo 30A, nhiều khó khăn, xuất phát điểm quá thấp so với bình quân của cả nước.
Đặc biệt là tư tưởng trông chờ, ỉ lại trong đại bộ phận cán bộ và người dân.
Nhưng đến nay, Tương Dương đã lập kỳ tích khi có đến 3 xã 30A và xã biên giới về đích nông thôn mới.
Xây dựng bản nông thôn mới thì nó dễ làm bởi vì cái vốn đầu tư nó cũng ít.
Thứ hai nữa là dễ vận động.
Và nó gắn liền với cái lợi ích nhân dân, cho nên là ý thức trách nhiệm của người dân nó cũng rất là dễ.
Một cái vấn đề nữa là vấn đề bản đạt nông thôn mới thì nhiều bản thì nó sẽ trở thành xã đạt nông thôn mới.
Thì cái này chúng tôi thấy là rất phù hợp mà dễ vận động.
Việc xây dựng xã nông thôn mới vùng cao Nghệ An là rất khó.
Do địa hình phức tạp, mật độ dân số thưa, phân bố không đồng đều, số bản nhiều, đời sống của bà con còn thấp nhiều so với mặt bằng chung.
Nhiều nơi vẫn đang trong tình trạng tự cung tự cấp nên việc huy động sức dân xây dựng nông thôn mới không hề đơn giản.
Các địa phương đã có những cách làm sáng tạo, cách tiếp cận phù hợp với tình hình thực tế của địa phương mình.
Với phương châm có nhiều thôn bản đạt chuẩn nông thôn mới sẽ có xã đạt chuẩn nông thôn mới.